Nhằm thúc đẩy các doanh nghiệp thực hiện chuyển đổi số, Chính phủ đã phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn.
Nhiều giải pháp chuyển đổi đã được giới thiệu, đáp ứng được nhu cầu cho các doanh nghiệp trong nước.
Chương trình chuyển đổi số quốc gia nhằm thực hiện mục tiêu kép là vừa phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Vừa hình thành các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam có năng lực đi ra toàn cầu.
Để đạt được điều này, các doanh nghiệp công nghệ số đóng vai trò rất quan trọng khi cung cấp các nền tảng chuyển đổi số.
Nhất là nền tảng chuyển đổi số Make in Việt Nam dành cho các doanh nghiệp trong nước như OneOffice.
Hướng đến năm 2025, Việt Nam sẽ tham gia nhóm 50 nước dẫn đầu về công nghệ thông tin, nhóm 35 nước dẫn đầu về đổi mới sáng tạo.